Bộ Ngoại giao Nga thông báo cuộc đàm phán về giải trừ vũ khí hạt nhân giữa nước này và Mỹ sẽ không diễn ra vào ngày 29 tháng 11 tới ngày 6 tháng 12 tới tại Cairo như kế hoạch.
Song không nêu rõ cuộc gặp được rời sang ngày nào và lý do hoãn đàm phán.
Theo kế hoạch trước đó, cuộc đàm phán giữa giới chức của hai nước sẽ nhằm thảo luận về việc nối lại các hoạt động thanh sát trong khuôn khổ New START.
Vốn bị đình chỉ hồi tháng 3 năm 2020 do đại dịch COVID-19.
Đầu tháng 8 vừa qua, Moscow đã thông báo tạm dừng hoạt động thanh sát của Mỹ đối với các địa điểm quân sự của Nga.
Khẳng định đây là động thái phản ứng với việc Washington cản trở hoạt động thanh sát của Nga.
Được ký kết năm 2010, thỏa thuận New START sẽ hạn chế kho vũ khí của Nga và Mỹ ở mức tối đa là 1.550 đầu đạn hạt nhân chiến lược được triển khai.
Giảm gần 30% so với mức được đặt ra hồi năm.
Đến tháng 1 năm 2023.
Tổng thống Nga Vladimir Putin đã nhất trí kéo dài hiệp ước này thêm 5 năm tới năm 2026.